Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ hai đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và huyện Lục Ngạn của tỉnh, huyện Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.
Sau thời gian xác lập chuyên án vào ngày 13 tháng 4 năm 2023, Công an huyện Hữu Lũng đã phối hợp với Công an huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang bắt giữ Nguyễn Văn Lực, trú tại Lạng Sơn và Lê Văn Thanh, trú tại thành phố Hà Nội, thu giữ hai xe mô tô và nhiều tăng vật khác.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng có khai có quan hệ quen biết từ trước khi cùng chấp hành án tại trại giam công an tỉnh Bắc Giang. Do cần tiền tiêu xài nên đã rủ nhau trộm cắp xe máy của người dân.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 4 năm 2023, các đối tượng đã liên tiếp trộm 3 chiếc xe máy tại xã Minh Sơn và thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và hai chiếc xe máy tại các huyện Lục Ngạn, Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.